Theo chỉ thị 16 của chính phủ và thành phố.
Người dân đều bày tỏ sự đồng tình và chấp hành chủ trương phòng chống dịch.
Để đạt được hiệu quả cao nhất trong việc giãn cách xã hội.
Lực lượng chức năng đã phối hợp triển khai thực hiện một cách đồng bộ và liên tục.
Trên tất cả các quận huyện trên địa bàn.
Công tác tuyên truyền và nhắc nhở người dân thực hiện đảm bảo an toàn.
Chỉ ra đường trong trường hợp thực sự cần thiết được đặc biệt chú trọng. Yêu cầu người dân đi vào nhà khi không cần thiết à? Đi vào nhà đi nào. Những hộ không kinh doanh thiết yếu.
Những ngày qua, tiếng loa nhắc nhở người dân thực hiện giãn cách xã hội.
Được vang lên khắp các tuyến phố Hà Nội.
Đi từng ngõ, nhắc nhở từng nhà.
Người dân mà họ mua hàng hóa là mình đứng cách giữ khoảng cách nhá, tối thiểu là 2 mét nhá, không để tiếp xúc gần với họ nhá. Khi tiếp xúc xong đeo khẩu trang khi tiếp xúc với người dân. Sau khi tiếp xúc xong phải sử dụng nước sát khuẩn, khử khuẩn nhá. Song song với việc tuyên truyền, lực lượng chức năng.
Tiến hành kiểm tra người ra đường không có mục đích chính đáng.
Đối với trường hợp chứng minh được khi ra đường có mục đích chính đáng.
Cấp bách và phục vụ công việc sẽ được tiếp tục di chuyển.
Còn với trường hợp này, người đàn ông đã được tổ công tác mời về trạm y tế phường.
Để thực hiện công tác khai báo y tế cũng như làm rõ mục đích ra khỏi nhà.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Một số hàng quán vẫn mở cửa để hoạt động việc kinh doanh bán mang về.
Về cơ bản thì nhân dân cũng đã nắm được thông tin về những cái nội dung liên quan.
Đến thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh cũng như là thực hiện với giãn cách.
Với nguyên tắc là giãn cách giữa người với người 2 mét và nhà với nhà, đường phố đường phố.
Phường với phường.
Các tổ tuần tra của phường cũng đã tăng cường kiểm tra xử phạt, đảm bảo an ninh trật tự.
Đảm bảo các công tác an sinh xã hội thì phường cũng đã thành lập hai đội phản ứng nhanh.
Tổ công tác và thực hiện trực chốt tại 3 chốt trực để kiểm soát về việc thực hiện giãn cách xã hội.
Và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh, thường xuyên tuần tra kiểm tra khép kín địa bàn.
Tất cả đang dồn sức cho nhiệm vụ chống dịch theo đúng tinh thần.
Chống dịch như chống giặc.
Chính vì vậy, mỗi người dân, mỗi cá nhân phải có trách nhiệm đúng với khẩu hiệu.
Mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi gia đình, tổ dân phố, khu phố là một pháo đài chống dịch.